Ukraine đang vận động chính quyền của Tổng thống Mỹ Joe Biden dỡ bỏ lệnh cấm sử dụng vũ khí do Mỹ cung cấp để tấn công bên trong lãnh thổ Nga.
Trong bối cảnh lực lượng Nga liên tục tiến công vào khu vực Kharkov.
Mỹ cung cấp vũ khí cho Ukraine với điều kiện là chúng sẽ không được sử dụng trong các cuộc tấn công vào lãnh thổ của Nga.
Tuy nhiên, Ukraine đang tìm cách vận động Mỹ dỡ bỏ điều kiện này để Kiev có thể tấn công các kho quân sự của Nga ở bên kia biên giới.
Cùng ngày, trong một cuộc họp báo tại Bộ Ngoại giao Nga, phát ngôn viên bộ này bà Maria Zakharova cho biết Nga tuyên bố sẽ phá hủy toàn bộ vũ khí Mỹ cung cấp cho Ukraine.
Cụ thể, bà Zakharova nêu rõ Nga sẽ khiến Mỹ thất vọng vì không có thiết bị quân sự nào cứu được Tổng thống Ukraine.
Tất cả thiết bị quân sự được cung cấp cho Ukraine sẽ bị phá hủy.
Tuyên bố trên của Nga xuất hiện trong bối cảnh Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken đang có chuyến thăm Ukraine.
Bất ngờ.